Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch vừa có thông báo chính thức về kết quả kiểm tra và xử lý.
Theo đó, Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch áp dụng hình thức kỷ luật.
Khiển trách đối với bà Nguyễn Thị Thu Hà, quyền Cục trưởng Cục Điện ảnh và bà Lý Phương Dung.
Phó Cục trưởng Cục Điện ảnh, kiểm điểm rút kinh nghiệm đối với ông Nguyễn Danh Dương.
Giám đốc Trung tâm Chiếu phim Quốc gia, Ban Cán sự Đảng thống nhất.
Giao thôi nhiệm vụ quyền Cục trưởng Cục Điện ảnh đối với bà Nguyễn Thị Thu Hà.
Phó Cục trưởng Cục Điện ảnh từ ngày 28 tháng 10 năm 2019.
Phân công Thứ trưởng Tạ Quang Đông điều hành Cục Điện ảnh từ ngày 28 tháng 10 năm 2019.
Xử phạt vi phạm hành chính đối với công ty trách nhiệm hữu hạn CGCGV Việt Nam.
Có hình ảnh vi phạm quy định pháp luật với số tiền 170 triệu đồng.
và buộc tiêu hủy tăng vật vi phạm.